Tu hạnh này có 13 pháp khổ hạnh, trong đó hạnh đầu đà là một trong những pháp môn cao nhất và kinh điển nhất của Phật Pháp.
Người tu hành đầu đà chấp nhận những khó khăn trong các vấn đề ăn mặc ở, mặc áo vá khất thực, ngày ăn một bữa, không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Để theo tu hạnh đầu đà, ông Tú bắt đầu đi bộ tới nhiều tỉnh thành từ năm 2000.
Thời gian đầu, đôi lúc ông di chuyển bằng xe khách.
Năm 2020 đến nay, ông Tú luôn đi bộ hành tuyệt đối, chỉ đôi lúc di chuyển bằng đường thủy thì phải dùng thuyền hoặc đò qua sông.
Đến nay, ông đã đặt chân đến gần như khắp mọi miền đất nước, chỉ còn 3 tỉnh Tây Ninh, Trà Vinh, Bến Tre là chưa tới bởi những địa phương này không nằm trên trục đường chính.
Ông Tú cho biết, hành trình của con là muốn đi bộ hành trọn đời, mục đích không nhằm truyền tải điều gì.
Bởi mọi điều trong Phật Pháp đã có Đức Phật Thích Ca Mâu Ni dạy rồi.
Con chỉ muốn thực hành những lời dạy của Đức Phật nhằm giúp hoàn thiện bản thân.
Lúc đi bộ, con luôn ước nguyện cho mọi người khi nào cũng được hạnh phúc, sống vui vẻ với gia đình.
Ông Tú chia sẻ, trước đây từng nghi ngờ những lời dạy của Đức Phật.
Nay chín chắn hơn nên muốn học tập, làm theo những lời dạy đó để xem có được hạnh phúc an lạc không.
Khi quyết định bỏ nhà bỏ việc.
Để bộ hành, bản thân ông đã suy nghĩ rất kỹ, sau đó mới xin phép bố mẹ lên đường.
Vì quyết tâm theo khổ hạnh đầu đà nên quá trình đi bộ, ông Tú luôn tự nhặt các tấm vải vứt bên đường.
Hoặc trong thùng rác rồi may lại làm quần áo mặc.
Ai đó cố tình vứt cho ông, ông sẽ không nhận.
Mỗi ngày, ông chỉ ăn một bữa.
Khi đi trên đường, nếu gặp người có tâm, có duyên gửi cơm chay hoặc nước thì ông dùng vừa đủ.
Qua các con sông suối, ông dừng lại tắm rửa.
Buổi tối, ông thường nghỉ ngơi bên đường.
Những lúc muốn đi vệ sinh thì ghé vào các cây xăng.
Ông chia sẻ, đối với con thì tất cả hành trình đi bộ đều không khó khăn.
Khi di chuyển, nếu tâm mình an lạc hạnh phúc và vượt qua được những trắc trở.
Thì sẽ cảm thấy không còn bất cứ trở ngại gì ở phía trước nữa.
Quá trình đi bộ, có nhiều người mang áo giống nhà sư đi theo.
ông tú nói họ không có bất cứ trở ngại gì ở phía trước nữa
Không phải đệ tử của mình, nhưng nếu ai muốn đi cùng thì cũng không ngăn cản.
Thỉnh thoảng nghỉ ngơi trò chuyện, ông luôn khuyên họ nhớ xin phép gia đình.
Nếu khi nào cảm thấy không muốn tiếp tục hành trình thì có thể trở về nhà.
Ông Tú cũng chia sẻ thêm, còn nếu ai đó phát tờ rơi hay nhận tiền bạc.
Rồi nói còn chung với họ là không đúng.
Đồ đạc con tự mang, không cần những người đi cùng bảo vệ hay nhận tiền thay.

Chịu, ai làm tự nhận lấy hậu quả và bị xử lý.
Về việc những ngày gần đây, khi đi bộ qua các tỉnh thành.
Được nhiều người dân vây quanh chụp ảnh, quay phim.
Ông Tú cho hay, nếu mọi người đi theo mình để tập bộ hành.
Rèn luyện sức khỏe, bước thẳng hàng, giữ yên lặng trật tự thì tốt.
Còn tập trung chen nhau xô đẩy để ghi hình, phát trực tiếp.
La ó lộn xộn thì không nên.
Bởi việc tạo ra ồn ào sẽ gây ra sự khó chịu cho những người xung quanh.
Dù không liên lạc với gia đình suốt 6 năm.
Bởi không dùng điện thoại, mạng xã hội.
Xong, ông Tú chia sẻ lúc nào cũng nhớ tới công ơn sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Bản thân luôn tâm niệm làm theo lời Phật dạy.
Để đền ơn cầu nguyện cho người thân gia đình được may mắn, bình an.
Không có tài sản vật chất.
Nhưng ông cho người thân niềm tin là không bao giờ làm khổ họ.
Ví dụ như để xảy ra vi phạm pháp luật.
Hay làm ảnh hưởng đến các tổ chức Phật giáo.
Khi được hỏi sắp tới trên bước đường bộ hành.
Có ở lại quê hương Kỳ Anh hay không?
Ông Tú cho biết, cái đó còn tùy thuộc vào cái duyên Phật Pháp.
Có duyên thì ở lại, không có duyên thì cũng phải đi tiếp thôi.
Phản hồi việc Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định.
Ông Tú không phải là tu sĩ Phật giáo.
Ông Tú nói không liên quan đến văn bản trên.
Từ lâu, ông chưa từng nhận mình là tù sĩ.
Và bản thân cũng cảm thấy.
Chưa xứng đáng làm tù sĩ.
Bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Trong lúc nói chuyện.
Ông Tú cũng đã gửi lời khuyên tới tất cả mọi người.
Hãy sống đức độ và đừng gây nghiệp ác.
Thưa quý vị, liên quan đến trường hợp của sư Thích Minh Tuệ.
Ban Tôn giáo Chính phủ mới đây cũng đã có văn bản.
Đề nghị các ban phòng tôn giáo tham mưu Sở Nội vụ.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các sở ngành chức năng quan tâm.
Khi ông Minh Tuệ tới địa bàn.
Không để xảy ra tình trạng tập trung đông người.
gây cản trở và ảnh hưởng an toàn giao thông.
Gây phức tạp về an ninh trật tự.
Đặc biệt không để các thế lực xấu lợi dụng.
Xúi giục, lôi kéo gây mất đoàn kết tôn giáo.
Và vi phạm pháp luật.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.